Tại những cung đường này, chỉ cần một phương tiện trục trặc hay dừng đỗ bất thường, lập tức tình trạng ùn tắc sẽ xảy ra.
Đó là câu chuyện của ngày thường.
Còn khi trời mưa, tình trạng ùn tắc giao thông tại các điểm nóng này càng nghiêm trọng hơn khi cả biển người và phương tiện dồn ứ lại, nhích từng tí một, tắc nghẽn, có khi vài tiếng đồng hồ mới giải tỏa được.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đến hết tháng 10 năm 2017 đã xử lý được 9 điểm.
Trong số 14 điểm ùn tắc giao thông. Hiện số điểm ùn tắc nghiêm trọng giảm xuống còn 32.
Theo ước tính trung bình, mỗi ngày một người dân thủ đô bị ùn tắc từ 15 tới 20 phút, tương ứng với mỗi năm người dân và ngân sách Hà Nội mất khoảng 15.000 tỷ đồng, bình quân trên 41 tỷ đồng một ngày.
Theo số liệu của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, đến năm 2020, Hà Nội sẽ có khoảng gần 1 triệu ô tô, hơn 6 triệu xe mô tô gắn máy.
Đến năm 2030, số xe ô tô là hơn 1,9 triệu xe, xe máy là hơn 7,5 triệu.
Và tiếp tục xây dựng quy hoạch phát triển hạ tầng trong năm hai nghìn hai mươi.
Thời gian tới này chúng ta sẽ tiếp tục triển khai thực hiện theo đúng cái quy hoạch theo 19 để làm sao tất cả các cái tuyến đường vành đai 1, vành đai 2, vành đai 2,5, vành đai 3, vành đai 3,5 cũng như các tuyến đường hướng tâm và theo chỉ đạo của thành phố cũng như nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố khóa 16 21 sẽ đảm bảo tập trung đẩy nhanh xây dựng hạ tầng các tuyến đường theo đúng các cái quy hoạch của thành phố trong thời gian tới.
Song song với giải pháp đầu tư cho hạ tầng, Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp khác chống ùn tắc như tính toán tổng thể lại, vận tải hành khách công cộng kết hợp với các biện pháp tuyên truyền, tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm để tạo tính răn đe, nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.

hà nội đã triển khai nhiều giải pháp tốt nâng cao ý thức của người tham gia giao thông
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, Hà Nội đã đi vào ngưỡng siêu đô thị.
Dân số tăng trưởng nhanh, các đô thị mọc lên ồ ạt, thì vấn đề dành quỹ đất cho giao thông tĩnh là một quy chuẩn, là mấu chốt của vấn đề cần được giải quyết.
Chúng ta so với cả cái quy chuẩn thì chúng ta mới đạt khoảng 8,65% đất dành cho giao thông trên đất xây dựng đô thị. Mà theo quy chuẩn thì chúng ta phải đạt được.
chúng ta cần phải bổ sung nâng cao chất lượng phục vụ của các phương tiện hành khách phong cộng
Việc ùn tắc không chỉ khiến người dân thiệt hại về tiền bạc, thời gian tắc đường còn gây ra hệ lụy rất lớn đến môi trường, từ đó tác động tiêu cực đến sức khỏe của con người.
Thực hiện cái mức phụ thu đối với các cái phương tiện đi vào một số các cái khu vực trung tâm mà cần bảo vệ, ngăn ngừa ô nhiễm nghiêm ngặt chẳng hạn thế. Thì quan điểm cá nhân tôi thì.
Bởi vì với cái tốc độ gia tăng nhanh chóng của phương tiện cá nhân như hiện nay thì việc xây dựng và quy định cái thu phí bảo vệ môi trường đối với khí thải phương tiện giao thông cơ giới là cần thiết. Hiện.
Ubnd tp Hà Nội đã trình Thủ tướng Chính phủ để xin ý kiến chỉ đạo, trong đó có nội dung thu phí đường bộ và các phương tiện giao thông ở một số khu vực có nguy cơ ùn tắc cao nhằm hạn chế phương tiện đi vào.
Đây cũng là giải pháp đã được tính tới từ rất lâu và nếu không quyết liệt triển khai sẽ rất khó để các phương tiện vận tải công cộng của Hà Nội thu hút được người dân sử dụng.
Vâng, thưa quý vị, không một đô thị nào trên thế giới có đủ khả năng đáp ứng tất cả nhu cầu đi lại của người dân bằng phương tiện cá nhân và Hà Nội đang rất nỗ lực để đem đến các giải pháp đi lại mới, văn minh, hiện đại cho người dân.
Tuy nhiên cũng cần thẳng thắn nhìn nhận, chúng ta chưa thể chỉ trông vào.
Đường sắt, vào buýt nhanh nếu không có các phương tiện giao thông công cộng.
Bởi đến thời điểm này thì giao thông công cộng vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng của người dân.
Hơn lúc nào hết, muốn tạo sự chuyển biến thì người dân cần nhìn nhận sự nỗ lực của các cơ quan chức năng cũng như sự đồng lòng ủng hộ chủ trương đúng đắn dài hạn của chính quyền, cơ quan quản lý.
Đặc biệt là cần nâng cao ý thức chấp hành luật khi tham gia giao thông.
Bởi bất kỳ ai trong số chúng ta cũng mong muốn tắc đường không còn là hình ảnh tiêu biểu của giao thông Hà Nội và người dân sẽ đỡ vất vả hơn khi tham gia giao thông.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi ngày hôm nay. Xin kính chào tạm biệt.